Tại hội trường 19 tháng 5, Ủy ban nhân dân thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai tổ chức lễ công bố quyết định công nhận thành phố Pleiku là đô thị loại 1 trực thuộc tỉnh Gia Lai.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Uông Chu Lưu, Phó Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Trịnh Đình Dũng, Phó Thủ tướng Chính phủ và đại diện các bộ ngành trung ương, lãnh đạo các tỉnh, thành phố Tây Nguyên cùng đông đảo các tầng lớp nhân dân tỉnh Gia Lai.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai nhấn mạnh, trong những năm qua, bộ mặt đô thị Pleiku đã có bước thay đổi lớn, hiện đại và giàu bản sắc Tây Nguyên.
Sự phát triển đó thể hiện qua kinh tế của thành phố phát triển nhanh, tốc độ gia tăng giá trị sản xuất bình quân đạt 13% một năm, thu nhập bình quân đầu người đạt 83,2 triệu đồng một năm.
Đô thị Pleiku đã trở thành trung tâm tiểu vùng Bắc Tây Nguyên và trung tâm tổng hợp của tỉnh Gia Lai.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chúc mừng những thành tựu mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Gia Lai đã đạt được trong những năm qua.
Trở thành đô thị loại 1 là dấu mốc quan trọng, là niềm vinh dự, tự hào của nhân dân, Đảng bộ và chính quyền thành phố Pleiku nói riêng và tỉnh Gia Lai nói chung.